Theo kết quả công bố của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, chiều qua 19 tháng 8,
Bệnh viện E phát hiện một ca bệnh là nam giới, sinh năm 1990.
Đang điều trị nội trú trong bệnh viện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung.
Để quản lý, chăm sóc và điều trị.
Ngay trong đêm qua, Bộ Y tế đã làm việc khẩn với Bệnh viện E.
Để truy tìm người tiếp xúc gần với người nhiễm bệnh.
Theo thống kê ban đầu, thì tại Bệnh viện E hiện có 50 trường hợp F1 của ca nhiễm COVID-19 này.
Bệnh viện E cũng đã ra thông báo tạm thời dừng tiếp nhận khám chữa bệnh.
Từ 20 h ngày hôm qua, 19 tháng 8.